Và bị xử lý kỷ luật. Trước thực tế này, Tỉnh ủy Sóc Trăng nghiêm túc kiểm điểm, rút kinh nghiệm và đề ra nhiều giải pháp phòng ngừa.
Trong đó giải pháp quan trọng là khắc phục tình trạng quan liêu, thiếu kiểm tra đôn đốc không sâu sát cơ sở.
Theo tinh thần nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Bài viết Sóc Trăng khắc phục tình trạng quan liêu xa dân được đăng tải trên trang nhất và trang 3 báo Nhân dân.
Hôm qua, 63 cụm thi trên cả nước đồng loạt công bố kết quả điểm thi.
trung học phổ thông quốc gia hai nghìn mười chín
Đúng như dự báo, điểm thi năm nay cực kỳ hiếm điểm 10 ở các môn.
Trong đó, điểm thi môn lịch sử và môn ngoại ngữ có phổ điểm thấp nhất trong tất cả các môn thi.
Báo Sài Gòn Giải phóng hôm nay có bài viết công bố điểm kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2018, báo động điểm thấp.
Theo đánh giá của nhiều chuyên gia, với cách thi và học như hiện nay.
Việc thí sinh chỉ đảm bảo không đủ điểm liệt để xét tốt nghiệp.
Thì việc học sử, dạy sử hay ngoại ngữ là đáng báo động.
Bên cạnh đó, nhiều giáo viên cho rằng sách dạy sử trong nhà trường chưa theo kịp với cách ra đề.
Điểm thi Trung học phổ thông quốc gia 2018, môn tiếng Anh, lịch sử thấp kỷ lục là bài viết được đăng trên báo Thanh Niên.
Điểm tất cả môn thi Trung học phổ thông quốc gia 2018 đều thấp hơn so với năm trước.
Một số môn thấp bất ngờ như là lịch sử hay thấp mãi không cao được dù đã đầu tư rất nhiều như tiếng Anh.
Trong đó điểm trung bình môn tiếng Anh là 3.

Dưới trung bình môn sử. Điểm nổi bật của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia năm nay là điểm trung bình khối A cao nhất.
Và khu vực miền núi có nhiều thí sinh điểm cao nhất toàn quốc.
Hiện tại nhiều trường đại học công bố điểm sàn và điểm chuẩn.
Trước việc điểm thi của hầu hết các môn đều thấp hơn so với năm ngoái.
Nhiều chuyên gia giáo dục nhận định điểm chuẩn sẽ giảm.
Đây là tiêu đề bài viết được đăng trên báo Tuổi Trẻ số ra hôm nay.
Ngoại trừ khối A có số thí sinh nhiều nhất ở tổng điểm là 16.
Các khối thi khác đều có số lượng thí sinh nhiều nhất, dao động xung quanh mức điểm 15 đến 15,5.
Đây chính là điều mà các trường đại học cần cân nhắc khi ấn định mức điểm ngưỡng nhận hồ sơ đăng ký xét tuyển vào trường.
Chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang 2 báo Tuổi Trẻ.
Hết quý 3 năm 2018, dự án chậm triển khai sẽ bị thành phố Hồ Chí Minh thu hồi là thông tin đáng chú ý được đăng trên báo Thanh Niên.
Trong ngày họp Hội đồng Nhân dân tp Hồ Chí Minh hôm qua.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong khẳng định sẽ chỉ đạo triển khai nhanh dự án Thanh Đa.
Đồng thời hết quý 3 năm 2018, dự án nào chậm triển khai gây bức xúc cho người dân thì sẽ bị thành phố thu hồi.
Chủ tịch UBND tp Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong khẳng định, dự án bị treo như đưa cán bộ đi Mỹ đào tạo ngắn hạn vậy.
Gây lãng phí tài nguyên đất ở thành phố, thể hiện sự yếu kém của công tác quản lý.
Trong đó có phần trách nhiệm quản lý của cơ quan chính quyền thành phố.
Để góp phần kéo giảm chỉ số lạm phát trong 6 tháng cuối năm, hỗ trợ xăng E5 sống khỏe.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ chỉ đạo các bộ phải triển khai các biện pháp kéo giảm giá loại xăng này.
Tuy nhiên, Bộ Tài chính và Bộ Công Thương đang chuyền bóng trong câu chuyện này.
Đây là nội dung của bài viết "Phải sớm giảm giá xăng E5" được đăng trên trang 3 báo Lao động.
Theo chuyên gia Ngô Trí Long, đó là hiện tượng đùn đẩy trách nhiệm trong khi Nghị định 83 đã quy định rất rõ.
Về vai trò của từng bộ trong vấn đề này.
Bộ Công Thương phải có trách nhiệm chủ trì chính và ra đề với Bộ Tài chính về việc đưa ra các đề xuất giảm thuế.
Trên cơ sở đề xuất giảm thuế của Bộ Tài chính, Bộ Công Thương sẽ chủ trì điều tiết các yếu tố khác.
Như trích quỹ bình ổn, lợi nhuận định mức để từ đó điều tiết giá xăng E5.
Nhiều báo số ra ngày hôm nay đăng tải một sự việc hy hữu xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa huyện Ba Vì, Hà Nội.
Đó là việc bệnh viện này đã trao nhầm con cho hai gia đình.
Theo đó, Bệnh viện Ba Vì đã gây ra sự cố giao trả nhầm hai trẻ sơ sinh vào ngày 1 tháng 11 năm 2000.
Sự việc được phát hiện khi anh Phùng Giang Sơn đưa con đi xét nghiệm ADN và cho kết quả không cùng huyết thống với vợ chồng anh.
Ngay sau đó, gia đình anh đã có đơn kiến nghị lên Bộ Y tế.
Bộ Y tế đã có công văn gửi Sở Y tế thành phố Hà Nội yêu cầu xử lý nghiêm sai phạm này.
Chi tiết bài viết kính mời quý vị và các bạn đón đọc trên báo Sài Gòn Giải Phóng, báo Tuổi Trẻ.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc.
Chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.